Hàng chục hộ gia đình ở thị trấn Lao Bảo, huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đang sống chung với nỗi lo sợ hàng ngày.
Vì trong mùa mưa bão, nhưng nhà của họ có thể sập bất cứ lúc nào.
Nghịch lý ở đây là trong khi họ là những hộ dân đủ điều kiện để nhận hỗ trợ nhà tránh lũ.
Thế nhưng đã nhiều năm nay, nguồn kinh phí hỗ trợ của nhà nước vẫn chưa thể đến tay người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Bản Ca Túp thuộc thị trấn Lao Bảo, nơi sinh sống của hầu hết đồng bào dân tộc Vân Kiều.
Nhưng từ lâu được gọi là khóm phố Ca Túp vì thuộc đô thị loại 5.
Đây là địa bàn khó khăn nhất tại thị trấn vùng biên và đang được hưởng chính sách 135 của nhà nước.
Tuy ở vùng cao nhưng do nằm gần sông suối, đặc biệt là sông Sepol.
Nên Ca Túp thường xuyên bị lụt lội vào mùa mưa.
Nhà cửa của bà con hầu hết đều tạm bợ, rột nát và đang xuống cấp rất nhanh.
Khó lòng chống chọi trong mùa mưa bão.
Nhà cửa dột nát ở không được, với vợ con cũng ở không được nữa.
Đề nghị nhà nước là mong muốn nhà nước giúp đỡ cho làm nhà ở để mà đỡ dột nát, đỡ cháy trôn này nọ.
Mặc dù chính phủ đã có quyết định số 48 về việc hỗ trợ cho bà con hộ nghèo vùng duyên hải miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, xây dựng nhà ở giúp phòng tránh bão lụt.
Tuy nhiên, thông tư số 16 của Bộ Xây dựng hướng dẫn.
Thực hiện quyết định trên lại chỉ rõ đối tượng thụ hưởng là đồng bào thuộc khu vực nông thôn.
Hoặc đang cư trú tại các thôn làng, buôn bản, khum, sóc thuộc phường xã thị trấn, trực thuộc thị xã thành phố.
Như vậy không có các từ khóm phố, khu phố trong thông tư này.
Chính vì vậy, khi địa phương dự kiến giải ngân cho 16 hộ nghèo thường xuyên bị lũ lụt.
Đe dọa được hỗ trợ xây dựng nhà ở, giúp phòng chống bão lụt.
Trong đó có 11 hộ ở Ca Túp thì có chỉ đạo của huyện Hướng Hóa là tạm dừng công tác này.
Chúng tôi thiết nghĩ rằng đây là một cái vướng về cái từ ngữ, còn cái bản chất là nó không thay đổi.
Bản chất là nó không thay đổi bởi vì là ở cơ sở là dưới xã là thôn.
Thôn thì mới có xã, có phường, có thị trấn thì đặt khu phố, có chỗ thì như thật là bảo chúng tôi là khóm.
Như bây giờ trong thông tư 16 của Bộ Xây dựng không có chữ khóm cho nên Bộ Xây dựng chưa đồng ý.
Khi đối tượng được hưởng lợi mà đặc biệt là Lao Bảo chúng tôi có 16 hộ.
Qua đây thì chúng tôi kính đề nghị các cấp, các ngành, đặc biệt là Bộ Xây dựng.
Nên xem xét điều chỉnh để bổ sung đối tượng được hưởng lợi.
Không chỉ 16 hộ dân nghèo ở huyện Hướng Hóa nằm trong diện được hỗ trợ xây dựng nhà ở giúp phòng tránh bão lụt.
Mà toàn tỉnh Quảng Trị có 174 hộ dân vùng thường xuyên bị ngập lụt.
Nhưng chưa thể nhận được sự hỗ trợ của chính phủ do gặp phải những vướng mắc về quy định đối tượng.
Chủ trương hỗ trợ nhà tránh lũ đã thể hiện tính đúng đắn và sự quan tâm của Chính phủ.
Tuy nhiên, để chủ trương này phát huy tốt hiệu quả hơn nữa, rất cần sự quan tâm lắng nghe của các cơ quan chức năng.